Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với ban tổ chức Hành trình đỏ năm 2019 tổ chức Ngày hội hiến máu Giọt hồng đất tổ năm 2019.
Tại ngày hội, hơn 1.500 tình nguyện viên tỉnh Phú Thọ đã tham gia hiến máu. Dự kiến ngày hội sẽ tiếp nhận 1.000 đơn vị máu.
Năm nay, tỉnh Phú Thọ vinh dự được Ban Chỉ đạo Quốc gia đề cử cùng với 39 tỉnh thành phố tham gia hành trình đỏ.
Qua ba mùa, mỗi năm đều vượt chỉ tiêu tiếp nhận trên 1.000 đơn vị máu. Tổng đơn vị máu thu được trong ngày khai mạc của cả ba mùa đạt 3.500 đơn vị máu. Chuỗi sự kiện hưởng ứng đạt 6.000 đơn vị máu.
Kết quả này thể hiện tấm lòng nhân ái, sẻ chia của những người con đất tổ với phong trào hiến máu tình nguyện của cả nước.